Nhận lời mời của Đảng Cộng sản Liên bang Nga, đoàn đại biểu Đảng Cộng sản Việt Nam do đồng chí Nguyễn Tuấn Phong, Phó trưởng Ban Đối ngoại Trung ương dẫn đầu đã tham dự Hội thảo khoa học quốc tế tác phẩm tư bản của Các Marx và ảnh hưởng đối với sự phát triển của thế giới và kỷ niệm 200 năm ngày sinh Các Marx được tổ chức ở Moscow trong các ngày từ ngày 11 đến ngày 12 tháng 5.